Di chuyển nhanh theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Đến 13 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông, cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc khoảng 27 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Như vậy, khoảng gần sáng mai, bão Bắc Ha sẽ vượt qua khu vực đảo Luzon của Philippines và đi vào khu vực phía đông của Biển Đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Bắc Ha, từ gần sáng vào ngày mai, khu vực phía đông của Biển Đông sẽ có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 12, biển động mạnh.
Trở lại với diễn biến thời tiết trên đất liền, mưa ở miền Bắc đang có xu hướng giảm dần.
Trong đêm nay ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ còn có mưa với lượng mưa từ 10 đến 30 mm.
Nhưng sang ngày mai khi vùng xoáy thấp tan đi, chỉ còn gió đông nam của khối không khí biển thổi.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời giảm mưa nhưng mây vẫn còn nhiều và nắng gián đoạn.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên từ 30 đến 31 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ do vẫn còn tác động của đới gió đông nam ẩm.
Ở khu vực ven biển vẫn còn có mưa nên nhiệt độ ngày giữ ở mức thấp từ 28 đến 29 độ.
Trong khi ở các tỉnh sâu trong đất liền, trời hửng nắng và nhiệt độ ngày tăng lên mức từ 30 đến 31 độ.
Thời tiết tương đối mát mẻ và dễ chịu.
Trong khi miền Bắc giảm mưa.
Thì ở miền Trung mưa lại có xu hướng tăng dần.
Nguyên nhân là bởi giải hội tụ nhiệt đới nối với cơn bão Bắc Ha đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới trong đêm nay và chiều tối mai.
Suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rào và dông trên diện rộng.
Do mưa tăng hơn, trong ngày thì nắng yếu.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Trung cũng không quá cao.
Phổ biến ở mức từ 31 đến 32 độ, trời cũng tương đối mát mẻ.
Sự xuất hiện của bão Bắc Ha và giải hội tụ nhiệt đới cũng khiến cho gió mùa Tây Nam.
Ở khu vực phía Nam hoạt động mạnh hơn.
Khi gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn thì hệ quả là mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ gia tăng.
Trong đêm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ diễn mưa sẽ duy trì ở mức giải rác.
Đến chiều và tối mai, diện mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ tăng lên mức nhiều nơi.
Mức nhiệt ở Tây Nguyên vào ngày mai sẽ hạ xuống còn từ 28 đến 30 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ thì vùng miền Đông nhiệt độ từ 32 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây nhiệt độ từ 31 đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của hoàn lưu bão Bắc Ha, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Còn ở khu vực phía Nam Biển Đông và huyện đảo Trường Sa cũng xuất hiện gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Mưa rào và dông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.